Khi xuân mới ngập tràn trên mọi miền quê hương đất nước cũng là lúc những chàng trai trúng tuyển nghĩa vụ công an năm 2023 lại háo hức cho ngày lên đường nhập ngũ.
Tổ quốc gọi thanh niên sẵn sàng, tinh thần ấy lại bừng sáng trong mùa xuân mới.
Tạm gác lại những dự định riêng, nhiều thanh niên của tỉnh Tuyên Quang đã viết đơn tình nguyện nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Mỗi người một suy nghĩ riêng nhưng đều có chung mong ước được thể hiện trách nhiệm và nghĩa vụ tuổi trẻ với nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc, giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Những ngày đầu xuân mới, trong căn nhà nhỏ của gia đình em Triệu Văn Cương ở thôn 1 Thuốc Thượng, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang ấm áp hơn bởi Cương vừa nhận được quyết định nhập ngũ, tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Trước ngày lên đường nhập ngũ, Cường tận dụng thời gian ít ỏi để giúp đỡ.
Bố mẹ một số việc nhà để yên tâm lên đường làm nhiệm vụ.
Là con trai lớn nhất trong gia đình có hai anh em, Cường xác định lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc là trách nhiệm, nghĩa vụ thiêng liêng nên đã viết đơn tình nguyện nhập ngũ năm nay. Đối với bản thân em cũng cảm thấy rất là vinh dự và đây cũng là một niềm như kiểu.

Điều đặc biệt hơn cả là trong số 35 thanh niên được gọi nhập ngũ năm nay, Hoàng là người duy nhất đã được đứng trong hàng ngũ của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với Hoàng, mong muốn được rèn luyện bản thân, cứng rắn, chững chạc hơn trong môi trường quân ngũ, cùng với lý tưởng, hoài bão của tuổi trẻ, đã thôi thúc Hoàng đăng ký tham gia nghĩa vụ công an nhân dân năm 2000.

với hoàng mong muốn được giải luyện bản thân cứng rắn chững chạc hơn trong môi trường quân ngũ cùng với lý tưởng hoài bão của tuổi trẻ đã thôi thúc hoàng đăng ký tham gia nghĩa vụ công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi ba